Bão số 16 đổ bộ vào vùng ít khi có bão, lại hội tụ của tổ hợp nhiều yếu tố như gió mạnh.
Mưa lớn, triều cường, nước biển dâng cao và không khí lạnh nên thiệt hại sẽ rất khó lường.
Nếu công tác chuẩn bị ứng phó không tốt.
Ngay sau cuộc họp Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vào sáng nay.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn nhanh với Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn Hoàng Văn Thắng, Phó Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Xin chào Thứ trưởng, thưa Thứ trưởng, hiện nay cơn bão số 16 đang được dự báo là diễn biến rất phức tạp.
Vậy công tác chỉ đạo ứng phó với bão đang được thực hiện như thế nào ạ?
Thì trước hết là cái kiểm tra cái tình hình mà tàu thuyền, các phương tiện trên biển và đợt này là cả trên sông.
Và theo một cái lệnh là tất cả là cấm biển từ ngày hôm qua và tất cả phải vào bờ.
Những cái tàu thuyền mất liên lạc còn cái nào không?
Thì cũng rất mừng là ngày hôm qua thì rất nhiều phương tiện còn ở trên biển.
Hơn 8.000 phương tiện.
Thì hôm nay ban chỉ đạo nói là đã cơ bản cũng đã vào bờ.
Các tàu mất liên lạc cũng đã tìm được, đã liên lạc được.
Cái vấn đề thứ hai là thực hiện cái nguyên tắc là phải di rời người dân khỏi những cái nhà cửa sung yếu.
Vì chúng ta biết là khu vực đồng bằng sông Cửu Long ấy.
Thì do điều kiện tự nhiên cho nên nhà cửa bà con là không có thói quen là làm những cái nhà kiên cố.
Và cũng chính vì vậy khi mà bão vào.
Thì cái nguy cơ mà gây ra tai nạn của con người là rất là cao.
Cho nên phải cái chỉ đạo rất quyết liệt cái việc di rời khỏi những cái nhà cửa yếu.
Đặc biệt là lần này chúng tôi cũng đề nghị là các đồng chí kiểm tra lại.
Kể cả những người dân sống ở phân tán.
Cái thứ ba là những cái vùng mà có nguy cơ cao.
Trong đó có những cái vùng mà ven biển và đông dân cư.

Vùng cửa sông mà đông dân cư tàu thuyền.
Thì cũng tôi đề nghị là lực lượng quân đội các đồng chí nên có phương án để bố trí lực lượng hỗ trợ.
Để ứng phó khi mà có sự cố.
Có thể nói đây là cơn bão cuối vụ với nhiều diễn biến rất dị thường.
Và đặc biệt lại đi vào vùng ít có bão nên dễ gây ra tâm lý chủ quan.
Vậy Thứ trưởng có lưu ý gì cho người dân?
Tức là vùng nguy hiểm là trực diện là từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Kiên Giang.
Và cả những tỉnh trên bờ.
Thứ hai là cái vùng mà ảnh hưởng bởi sóng lớn là ra đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Chứ cũng không chỉ từ Bà Rịa Vũng Tàu.
Nhưng có lẽ chúng tôi đặc biệt là chú ý đến các cái tỉnh phía Nam.
Từ Tiền Giang trở xuống, rồi một phần những cái huyện ven biển của thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt là các tỉnh như là Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau.
Nơi mà trực diện với bão, nơi mà cái vùng có rất nhiều vùng cửa sông, rất đông dân cư.
Nơi mà nhiều bà con sống ở trên kênh rạch và nhà rất là yếu.
Phương cái lưu thông, cái giao thông đi lại cũng rất là khó.
Nhiều vùng là chỉ có thể tiếp cận bằng đường thủy.
Mà lại trong báo là cái đường trên.

kể cả những vùng cửa sông những cái vùng cửa sông những cái vùng cửa sông những cái vùng cửa sông những cái vùng cửa sông những cái vùng cửa sông
Những vùng cửa sông mà phía các tỉnh phía trên sát thành phố Hồ Chí Minh.
Những cái vùng như là cửa sông Hậu, vùng Trần Đề, vân vân.
Rất nhiều tàu thuyền đã hoạt động.
Kể cả vào sâu trong đất liền.
Như chợ nổi Cái Răng.
Tôi nghĩ là tất cả những chỗ ấy là chúng tôi đề nghị là phải cấm sông đợt này.
Một cái khái niệm rất là khác so với lại ứng phó miền Trung.
Toàn bộ ở trên thuyền là di rời.
Toàn bộ trên lồng bè là di rời.
Và nếu không di rời là cưỡng chế.
Và đề nghị bà con là từ nhà yếu phải sang nhà mạnh.
Chúng ta có thể bị thiệt hại về cơ sở vật chất.
Nhưng con người dứt khoát phải bảo vệ.
Vâng, xin cảm ơn Thứ trưởng đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.